Tiếng Jasmine, Ấn Độ có gạo Basmati. Trong khi đó, nước ta có rất nhiều loại gạo đặc sản với chất lượng đã được khẳng định và người tiêu dùng trên cả nước biết đến ưa thích như séng cù, champet, tám Điện Biên, nếp Thẩm Dương.
Tuy nhiên, những loại gạo này vẫn chưa được khẳng định thương hiệu trên thế giới.
Thơm ngon, độ dinh dưỡng cao. Tuy nhiên, có một số địa phương không còn trồng những giống lúa gạo đặc sản của mình mà chuyển sang trồng những giống lúa gạo khác.
Để đánh thức tiềm năng sẵn có và khắc phục những thực trạng khó khăn, các địa phương đã và đang triển khai nhiều giải pháp nhằm khôi phục và bảo tồn các giống gạo đặc sản.
Các tỉnh trung du miền núi phía Bắc nước ta có khí hậu, thổ nhưỡng phù hợp đã tạo thuận lợi cho việc sản xuất các loại lúa đặc sản có giá trị kinh tế, hàm lượng dinh dưỡng tốt.
Lào Cai với 80% người dân sống bằng nông nghiệp, do đó việc đẩy mạnh tái cơ cấu ngành nông nghiệp là điều mà tỉnh hết sức quan tâm.
Hàng năm trên địa bàn toàn tỉnh đã gieo trồng khoảng 33.000 hecta lúa tập trung vào các giống đặc sản của miền núi nói chung và Lào Cai nói riêng như séng cù, nếp thẩm dương, khẩu nậm xít.
Diện tích đặc sản thì hiện nay riêng lúa Xén Cù thì khoảng 900 hecta, lúa nếp Thẩm Dương thì trên 400 hecta.
Còn các cái giống lúa khác thuần khác.
Thì cũng xấp xỉ khoảng gần 1.000 hecta, nghĩa là cái chiếm khoảng 3.000 trên tổng số trên 33.000 hecta lúa gạo.
Cho nên cái hiện nay thì cái diện tích còn nhỏ bé và chúng tôi đang tập trung vào cái việc tổ chức sản xuất để đảm bảo chất lượng.
Thứ nhất là sản xuất theo cái kỹ thuật SRI, thứ hai là quy trình kỹ thuật để đảm bảo ra sản phẩm hữu cơ, gạo ngon nhưng phải chất lượng an toàn.
Chúng ta có thể thấy rằng khó khăn trong phát triển diện tích lúa đặc sản ở Trung du miền núi phía Bắc nói chung và Lào Cai nói riêng là do vùng trồng lúa thường phải là những vùng có điều kiện địa lý và khí hậu phù hợp.
Tuy nhiên ở một số địa phương, nông dân có trình độ canh tác hạn chế, không có điều kiện để đầu tư, thậm chí khi gặp rủi ro do thiên tai.
Hợp tác xã của tôi thì thường thường là trồng theo cái sự chỉ đạo giống của huyện.
Và của xã. Thế thì như vụ vừa qua đây là trồng đã hai vụ trồng giống Thái Bình rồi.
Giống này thì cũng có một cái đặc điểm là gạo nó ngon, thế nhưng mà trồng giống Thái Bình thì năng suất nó cũng bình thường thôi.
Và thường thường về nông dân thì chỉ trồng được đến vụ thứ hai là phải thay giống, nếu không thay giống thì sâu bệnh sẽ rất nhiều.
Giống đầu vào thì hợp tác xã này là lấy giống cho bà con, nhưng đầu ra mua giống thì nói chung là cái giống bây giờ nó chưa có.
Trồng cái giống đặc sản, tại vì là chỉ có mỗi cái giống của chỉ định của huyện với tỉnh là chỉ có mỗi giống Thái Bình.
Nhưng mà thì bà con thì trồng ra thì nói chung là chỉ đủ tiêu dùng thôi, nó không đủ.
Tại vì là không có người đứng ra để bao tiêu sản phẩm cho hợp tác xã.
Hơn nữa tại các địa bàn miền núi, diện tích gieo cấy manh mún, địa hình phức tạp, rất khó hình thành những vùng sản xuất, vùng nguyên liệu lớn.
Bên cạnh đó, việc liên kết với doanh nghiệp chưa nhiều, chưa đủ mạnh, đầu tư công nghệ để xay xát, chế biến cũng hạn chế. Hiện nay thì một số khu vực thì đã có sự liên kết, nghĩa là cũng có một số đơn vị doanh nghiệp, đặc biệt thương lái thì cũng quan tâm đến cái dòng lúa chất lượng của Văn Bàn, thì cũng có cái sự phối hợp với các hợp tác xã để thu mua. Tuy nhiên thì đối với lại cái sản phẩm mà dòng lúa bản địa mà chất lượng cao thì thường cái nhu cầu để lại sử dụng của người dân khá lớn, nên là cái phần còn lại thường thường là trong.
Dịp lễ Tết thì có thể có xuất ra thị trường hoặc là khi người ta đối với tùy từng gia đình nữa.
Khi người ta có công có việc thì người ta bán đi một chút để cải thiện cuộc sống gia đình thôi.
Chứ còn hiện nay thì đang còn thiếu là chính là những nhà sản xuất liên kết lớn để tạo thành cái vùng hàng hóa lớn.
Để có những cái hàng hóa mà thực sự mang cái tầm, mang tính chất là hàng hóa đưa ra thị trường.
Hiện nay thì với cái thương hiệu nổi tiếng hiện có của gạo địa phương của tôi thì hiện nay thì chúng tôi đang.
Thông qua các kênh thương mại trong địa bàn tỉnh cũng như giới thiệu qua các hội chợ triển lãm tiêu thụ trên ngoài tỉnh.
Tuy nhiên thì với cái tổ chức thực hiện theo cái sản xuất theo chuỗi liên kết thì cũng chưa được hình thành rõ nét.
Để xây dựng thương hiệu cho sản phẩm gạo đặc sản thì điều cần thiết nhất hiện nay là phải bảo tồn, phục tráng.
Xây dựng các bộ giống chất lượng cao gắn với các chuỗi giá trị bền vững.
Giữa người trồng lúa và doanh nghiệp trực tiếp xuất khẩu gạo.
Và đây cũng chính là điều mà các địa phương hết sức quan tâm chỉ đạo thực hiện.
Đối với lại những cái sản phẩm mà được gọi là đặc sản về gạo của địa phương, của Điện Biên ấy.
Thì trước hết đối với những cơ sở mà chưa hình thành được hợp tác xã thì vẫn đang hoạt động với hình thức là thành lập các cái tổ hợp tác.
Tuy nhỏ nhưng cũng là một tổ chức để gắn kết các người dân lại với nhau.
Liên kết được người dân lại với nhau thì đồng thời với cái việc thực hiện là họ phải tuân thủ theo những cái quy trình áp dụng.
Đặc biệt là trong cái việc là sử dụng giống, phân bón và thuốc bảo vệ thực vật là phải đồng bộ và đảm bảo an toàn, đúng theo quy định trong cái lĩnh vực về an toàn thực phẩm.
Vừa rồi chúng tôi đã hợp đồng ký kết với các doanh nghiệp được trên 300 hectare và đã tổ chức sản xuất thành công trong 2 năm vừa rồi.
Hiện nay thì chúng tôi đang tổ chức để tiếp tục.
Chứng nhận đăng ký nhãn hiệu, hiện nay mới làm được nhãn hiệu của nếp Thẩm Dương, và tới đây chúng tôi sẽ làm thêm một số sản phẩm gạo thuần của Lào Cai nữa.
Qua đó thì chúng tôi sẽ có chỉ dẫn địa lý, thế rồi là đảm bảo chất lượng sản phẩm an toàn chất lượng để phù hợp với thị trường.
Đây là hướng đi tất yếu trong thời gian tới và chúng tôi rất coi trọng cái việc mà tổ chức liên kết với doanh nghiệp một cách bền vững.
Thông qua việc đặt hàng của doanh nghiệp.
Thì chúng tôi chỉ đạo địa phương tổ chức vận động bà con nhân dân tổ chức sản xuất theo đúng yêu cầu kỹ thuật, đảm bảo sản lượng để cung cấp cho các doanh nghiệp theo hợp đồng.
Do đó, thông qua việc đẩy mạnh liên kết giữa người dân, hợp tác xã với các doanh nghiệp, việc phục tráng cũng như bảo tồn các giống lúa thuần cũng được các doanh nghiệp hỗ trợ đẩy mạnh thực hiện.
Đặc sản của vùng thì thường thường bà con nông dân là bắt đầu mai một dần thì Bảo Minh sẽ bóc tách ra, ví dụ như.
Bóc tách ra những cây nẫn dòng hoặc là những cái cây cỏ cỏ may tạp chất ra thì định hướng cho bà con nông dân là gom lại.
Ví dụ như một cánh đồng 1 hectare thì thường thường nếu như mà gạo năng suất thì nó sẽ được bà con nông dân cấy đang được 5 tạ đến 6 tạ.
Và đối với cấy Bảo Minh được 8 tạ.
Tạ thì Bảo Minh sẽ bóc tách ra, là tức là gặt hết những cái hạt lẫn dòng ra và cái cỏ ra và cô đọng lại nó thì được khoảng 1-2 tạ.
Thôi, một hai tạ giống thì từ đó bà con nhân giống ra và từ từ sẽ làm lại cái giống cổ truyền của mình như ngày xưa.
Với hình thức liên kết này, chính quyền địa phương đóng vai trò là cơ quan chủ quản bảo đảm về sản lượng và chất lượng đã giúp bà con nâng cao được đời sống thu nhập.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp sẽ hỗ trợ người dân về khoa học kỹ thuật trong sản xuất nhằm đem lại những sản phẩm lúa gạo với chất lượng cao, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
bảo minh đưa các giáo sư tiến sĩ
Giáo sư tiến sĩ đầu ngành về thì cái giải pháp đấy là giải pháp mà đầu tư thì ít, lợi nhuận thì cao.
Hỗ trợ thì trước đây bà con trăm thứ bà dằn đều tự là trồng này, tự phân bón này, không có ai hướng dẫn này.
Nhưng đối với Bảo Minh thì là từ cái cách giống cổ truyền này cho đến cái quá trình là không phải phân bón nót này, vì dư lượng đất, hàm lượng dinh dưỡng trong đất sẽ còn rất là nhiều.
Bón thúc rất là ít thôi và áp dụng công nghệ cấy hàng biên.
Thì cũng cuối cùng là bà con chỉ mất công làm cỏ và Bảo Minh thu mua. Tôi vẫn quay lại câu hỏi đấy.
Và phải làm rõ ra là hầu như bà con có mất có chút xíu công làm cỏ và tháo nước, được một tiền một món.
Thì đấy là những cái mà khác biệt giữa Bảo Minh đầu tư và Bảo Minh không đầu tư.
Đặc biệt là trong bối cảnh cạnh tranh gay gắt trên thị trường gạo quốc tế.
Để đưa ra những giải pháp hữu hiệu trong việc xây dựng thương hiệu gạo đặc sản.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Chí Ngọc.
Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Tổng hội Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin chào ông, cảm ơn ông đã nhận lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, Việt Nam là một trong những nước xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới.
Muốn xuất khẩu gạo và gia tăng giá trị gạo thì việc xây dựng thương hiệu là điều hết sức quan trọng.
Vậy xin ông cho biết việc xây dựng thương hiệu gạo cho Việt Nam đã được thực hiện như thế nào thời gian qua?
Trong quan điểm chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp thì xác định rõ là xây dựng những cái sản phẩm chủ lực quốc gia.
Và địa phương thì cũng có những sản phẩm chủ lực của địa phương cũng như của từng vùng, vùng miền.
Muốn nâng cao cái giá trị của cái đặc sản của từng vùng miền thì ngoài cái câu chuyện là xây dựng thương hiệu.
Thì có cái câu chuyện là phải phát triển.
Và bảo vệ cái thương hiệu đó.
Vì chúng ta biết để thực hiện tái cấu trúc ngành nông nghiệp mà không gắn với xây dựng và phát triển thương hiệu gạo.
Thì tái cấu trúc ngành nông nghiệp của chúng ta sẽ không có kết quả.
Nòng cốt trong cái việc thực hiện cái tái cấu trúc này để nâng cao cái giá trị đặc sản của từng vùng miền.
Đó là vai trò của các doanh nghiệp khi tham gia vào chuỗi liên kết tiêu thụ.
Cũng như sản xuất các sản phẩm nông sản chủ lực ở từng địa phương.
So với các cường quốc đang xuất khẩu gạo số 1, số 2 thế giới như là Ấn Độ và Thái Lan.
Thì giá trị gạo của Việt Nam vẫn còn đang rất khiêm tốn.
Vậy thì theo ông đâu là nguyên nhân của điều này?
Trước hết thì chúng ta thấy lúa gạo đối với Việt Nam chúng ta là một sản phẩm quan trọng của quốc gia.
Chúng ta cũng đã xuất khẩu có uy tín trên thị trường quốc tế nhiều năm.
Và cũng trong nhiều năm đó ta.
Nhiên thì cái thương hiệu gạo của Việt Nam của chúng ta.
Chưa được khẳng định trên cái thị trường của quốc tế.
Những năm gần đây thì dưới sự chỉ đạo của chính phủ.
Bộ Nông nghiệp cũng đã quan tâm đến cái nội dung này.
Và đang xây dựng cái thương hiệu gạo cho Việt Nam của chúng ta.
Tuy nhiên, quan điểm của chúng tôi là muốn xây dựng một thương hiệu gạo cho đất nước ấy.
Và nó là một cái sản phẩm chủ lực của quốc gia.
Thì phải chăng là trên cơ sở của doanh nghiệp.
Vì doanh nghiệp vừa xây dựng, vừa bảo vệ và vừa phát triển được cái thương hiệu đó.
Vậy thì trong thời gian tới chúng ta cần làm gì để từng bước nâng cao cái giá trị của thương hiệu gạo Việt Nam?
Có một điều chúng ta cũng phải khẳng định là như thế này.
Qua nhiều năm xuất khẩu gạo, rồi gắn với đó là xây dựng thương hiệu gạo.
Thì đến nay cái gạo của chúng ta.
Đã xuất khẩu với cái giá trị khá cao, mà theo Bộ Nông nghiệp thì 80% là gạo chất lượng cao.
Và giá trung bình là đều xấp xỉ trên 500 USD.
Đây là tín hiệu rất đáng mừng.
Trong đó có cái nội dung chúng ta đã xây dựng cái thương hiệu gạo gắn với doanh nghiệp.
Và vì vậy là chúng tôi cũng kiến nghị là muốn xây dựng được thương hiệu gạo một cách bền vững và phát triển nó.
Thì phải dựa trên cái sự phát triển thương hiệu của từng doanh nghiệp.
Rõ ràng nhà nước với cái vai trò quản lý nhà nước.
Thì cần tạo điều kiện, tạo cơ sở pháp lý.
Và bảo vệ cái quyền lợi chính đáng khi chúng ta xây dựng thương hiệu.
Và vì vậy là doanh nghiệp khi tham gia vào xây dựng và phát triển thương hiệu.
Vừa có cơ sở pháp lý để đảm bảo.
Vừa có hiệu quả kinh tế để phát triển.
Và như thế nó mới phát triển được bền vững.
Một lần nữa xin cảm ơn ông ạ.
Để đạt được mục tiêu của đề án phát triển thương hiệu gạo Việt Nam là đến năm hai nghìn.
Sản lượng gạo xuất khẩu mang thương hiệu gạo Việt Nam.
Trong đó, 30% tổng sản lượng gạo xuất khẩu là nhóm gạo thơm và đặc sản.
Đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của các cấp ngành.
Đặc biệt là Bộ Nông nghiệp trong quy hoạch tổ chức lại sản xuất và Bộ Công Thương.
Trong việc quảng bá, xúc tiến thương mại, kết nối thị trường tiêu thụ.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến khán giả quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ năm.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ sáu, 13 giờ 15 phút ngày thứ bảy hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập vào trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.